Tính đến 6 giờ ngày 11 tháng 8, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Tổng số ca mắc COVID-19 tại Việt Nam hiện là 847 ca.
Tuy nhiên, trong đêm qua ngày 10 tháng 8, Bộ Y tế xác nhận thêm 2 ca mắc COVID-19 tử vong trên nền bệnh lý nặng.
Đây là ca tử vong do COVID-19 thứ 14 và 15 tính từ khi xảy ra dịch ở Việt Nam.
Hai ca tử vong đêm ngày 10 tháng 8 là bệnh nhân số 436, bệnh nhân nam 66 tuổi ở huyện Cẩm Lệ, thành phố Đà Nẵng.
Chẩn đoán tử vong, viêm phổi cấp do COVID-19 trên bệnh nhân suy thận mạn giai đoạn cuối.
Bệnh nhân thứ 522, bệnh nhân nam, 68 tuổi ở huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Chẩn đoán tử vong, viêm phổi nặng do COVID-19, biến chứng suy hô hấp nặng.
Tác động mạch phổi trên bệnh nhân ung thư thận, di căn bàng quang và phổi, suy thận mạn tính, đái tháo đường típ 2.
Trong 847 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 11 tháng 8, đã có số ca điều trị khỏi là 399 ca.
Số ca còn đang điều trị là 433 ca, số ca tử vong là 15 ca, tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh.
Từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 165.983 người, trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 5.628 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 27.472 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú là 132.883 người.